Sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Mông Cổ đã ra quyết định chính thức cho phép trường thực nghiệm số 14 được mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã đặt vòng.